Và mở đầu bản tin là thông tin về vụ bắt ma túy tại tỉnh Bình Phước. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thị xã Đồng Xoài vừa bắt giữ một đối tượng tàng trữ trái phép ma túy đá tại nhà nghỉ. Tiến hành kiểm tra hành chính khu nhà nghỉ Lan Anh thuộc phường Tân Xuân, thị xã Đồng Xoài do Nguyễn Thị Kim Yên sinh năm
Quả tang Yên đang bán ma túy cho một người nghiện. Qua đấu tranh được biết trước đó, Bùi Thế Quế sinh năm 1976 là chồng của Yên.
Cũng nhiều lần bán ma túy cho người nghiện tại nhà nghỉ.
Qua khám xét, cơ quan công an đã thu giữ 38 gói giấy bạc bên trong chứa chất bột màu trắng.
Yên khai là heroin.
Hai gói ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng.
Quế khai nhận là ma túy tổng hợp dạng đá.
Và một cân tiểu ly cùng nhiều tăng vật khác.
Hiện công an thị xã Đồng Xoài đang tạm giữ Yên và Quế để tiếp tục điều tra làm rõ.